Vào sáng ngày hôm nay, Quốc hội đã tiến hành biểu quyết thông qua dự án luật cảnh sát cơ động.
Với tỷ lệ trên 91% đại biểu tán thành.
Với 474 đại biểu tham gia biểu quyết, chiếm 95,18% tổng số đại biểu.
Có 454 đại biểu tán thành, tương đương với 91,16% tổng số đại biểu.
Quốc hội đã thông qua luật cảnh sát cơ động.
Theo đó, luật cảnh sát cơ động gồm 5 chương, 33 điều.
Khẳng định cảnh sát cơ động là lực lượng vũ trang nhân dân thuộc Công an Nhân dân Việt Nam.
Là lực lượng nòng cốt thực hiện biện pháp vũ trang bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Luật cảnh sát cơ động cũng có nhiều điểm mới về tổ chức lực lượng cảnh sát cơ động.
Về bổ sung một số thẩm quyền cho lực lượng cảnh sát cơ động.
Tạo cơ sở pháp lý để lực lượng cảnh sát cơ động thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng chống các loại tội phạm, hành vi vi phạm pháp luật hiệu quả hơn.
Đảm bảo không phát sinh thêm các chi phí.
Luật cảnh sát cơ động sẽ chính thức có hiệu lực từ ngày 1.